Trước tình hình nhiều người tìm cách trốn khỏi địa bàn cách ly theo chỉ thị số 16.
Trong đêm qua và sáng nay, lực lượng công an cùng với các đơn vị chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Đã căng mình bảo vệ các chốt, ngăn chặn người dân trốn khỏi địa bàn cách ly.
Đồng thời cấp bách thực hiện công tác truy vết.
Hơn 20 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã được tăng cường về xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ, hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Ngay trong đêm, các chiến sĩ đã bố trí lực lượng xuống các chốt.
Thực hiện nhiệm vụ ngăn chặn không cho người ngoài vào vùng dịch.
Cũng như người cách ly ra ngoài vùng dịch.
Trong tối ngày 26 tháng 6, Công an thị xã Đức Phổ đã lập thêm 5 chốt.
Ở các đường dân sinh giáp danh với các xã và các phường.
Do đây là khu vực có nhiều đường đi, lối lại.
Nên lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát ngay trong đêm.
Là thành lập 5 chốt là kiểm soát để mà ngăn chặn cách ly với lại địa phương này với địa phương khác. Thì ở cánh nam của Phổ Châu thì gồm có 3 chốt, nó liên thông với lại tỉnh Bình Định, và phía Bắc thì phối hợp với công an phường Phổ Thạnh thì chúng tôi.
Đã lập hai chốt để mà kiểm soát người ra vào qua xã.
Lực lượng công an xã Phổ Thạnh phối hợp với công an xã Phổ Khánh.
Kịp thời phát hiện trên 40 người sinh sống trong khu vực cách ly phường Phổ Thạnh.
Theo chỉ thị 16 đã tìm cách trốn.
Khỏi khu vực phong tỏa.
Hiện nay vẫn còn nhiều người có ý định tìm cách trốn khỏi khu vực cách ly.
Để đảm bảo truy vết thần tốc các trường hợp liên quan đến bệnh nhân mắc covid mười chín.
2 ngày qua, công an xã Phổ Châu đã trắng đêm làm việc.
Cung cấp những mảnh ghép dịch tễ phục vụ chống dịch.
Công an xã đã xác định truy vết được hơn 30 F1, hơn 100 F2, hơn 200 F3.
Và cập nhật liên tục cho ngành y tế.
Công an phường Phú Thạnh đã phối hợp.
băng bảo vệ dịch tễ phục vụ chống dịch tễ
Dân phố và phối hợp cùng quân sự phường.
Tiến hành truy vết F1, F2 trên địa bàn phường Phổ Thạnh.
Hiện nay chúng tôi cũng đã tiến hành, đang tiếp tục tiến hành truy vết.
Để phục vụ cho công tác điều tra dịch tễ.
Do tính chất cấp bách trong chống dịch covid mười chín.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ.
Chống dịch như chống giặc.
Nên mặc dù đã gần nửa đêm về sáng.
Khi nhiều người dân đã say giấc nồng.
Thì lực lượng công an cùng đơn vị chức năng.
Nơi đây vẫn phối hợp triển khai công tác.
Đứng chốt tuần tra và truy vết liên tục.
Không để nội bất xuất, ngoại bất nhập.